Sau hơn 3 tháng tạm ngừng hoạt động, trạm thu phí BOT Cai Lậy sẽ thu phí trở lại vào lúc 9 giờ ngày 30 tháng 11 năm 2017.
Theo đó, mức thu phí đưa ra đối với xe 12 chỗ và xe có tải trọng dưới 2 tấn, xe buýt là 25.000 đồng một lượt, mức cũ là 35.000 đồng một lượt, mức cao nhất là 140.000 đồng một lượt, trước đó là 180.000 đồng một lượt.
Áp dụng với xe có tải trọng từ 18 tấn trở lên và xe chở hàng bằng container 40 feet. Giảm tối đa 100% giá dịch vụ cho các phương tiện loại 1 và loại 2 của chủ sở hữu có hộ khẩu thường trú tại các xã Phú Nhuận, Mỹ Thành Nam, Bình Phú và Phú An thuộc huyện Cai Lậy, không tính kinh doanh vận tải.